Dấu hiệu nào giúp cha mẹ nhận biết trẻ mắc viêm đường hô hấp cấp và làm thế nào để phòng tránh bệnh lý này hiệu quả?
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay với tư vấn của chuyên gia đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, vào những thời điểm giao mùa thì là số trẻ mắc viêm hô hấp cấp thì đã bị tăng nhanh.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết một cách cụ thể hơn là đâu là những nguyên nhân khiến cho trẻ dễ bị mắc bệnh viêm hô hấp cấp ạ?
Viêm hô hấp cấp ở trẻ nhỏ là một bệnh thường gặp.
Đặc biệt là trong thời điểm giao mùa từ tháng 9 đến tháng 12 hàng năm thì năm nào cũng vậy.
Cái số lượng bệnh nhân đến khám tại bệnh viện, đồng thời cái số lượng bệnh nhân mà nhập viện nó sẽ bị gia tăng đáng kể.
Các nguyên nhân gây các viêm đường hô hấp cấp thường gặp chúng ta hay gặp đó là virus.
Có thể gặp là virus cúm, virus hợp bào hô hấp, virus gây bệnh đường hô hấp khác.
Mà chúng ta không phải lúc nào cũng định danh được.
Ngoài ra một số các nguyên nhân gây viêm vi khuẩn cũng là nguyên nhân khá là thường gặp như là HI típ B, phế cầu, tụ cầu cũng có thể có.
Rất nhiều nguyên nhân gây bệnh ở trong cái mùa này.
Và đặc biệt là các cái thời điểm giao mùa, các gia đình phải rất chú ý vì trẻ con sẽ bị nhiễm bệnh này, ốm và nhiều hơn.
Cha mẹ thì sẽ nhận biết trẻ bị mắc bệnh lý này thông qua những cái dấu hiệu cụ thể như thế nào thưa bác sĩ?
Dấu hiệu bệnh lý của viêm hô hấp cấp ở trẻ con thì nó.
Có những cái đặc điểm nó khá là rõ ràng.
Đầu tiên, vì nó là bệnh viêm đường hô hấp nên các bạn sẽ thấy triệu chứng thường gặp nhất là sốt, ho, sổ mũi.
Có đứa trẻ sốt cao, có đứa trẻ sốt thấp.
Có thể là em bé sẽ ho sổ mũi giai đoạn đầu trước và sau đó vài ngày sau thì sẽ sốt.
Nhiệt độ sốt nó không hằng định và không phải sốt cao hay sốt thấp.
Nó sẽ quy định là bệnh nặng hay bệnh nhẹ.
Ngoài ra thì sau cái giai đoạn ban đầu với các cái triệu chứng nhẹ thì đứa trẻ có thể chuyển biến thành những cái dấu hiệu rõ ràng hơn.
Ví dụ như là khò khè, khó thở, ngạt mũi, tắc mũi.
Thậm chí có những đứa trẻ nó sẽ có tiếng thở rên, thở gầm gừ.
Những giai đoạn nặng của bệnh thì thường là đứa trẻ thở nhanh, thở chậm, thở bất thường, rối loạn nhịp thở, rối loạn điều tiết.
Và thường thì bây giờ với cái dân trí tương đối cao thì em bé đến với chúng tôi ít gặp cái tình huống là đứa trẻ nó quá nặng.
Ví dụ như là co giật rồi là ngừng thở rồi những cái biểu hiện bất thường quá thì khá là ít gặp hơn.
Vâng, thưa bác sĩ, vậy thì trong quá trình điều trị thì cha mẹ cần chú ý như thế nào về việc chăm sóc, về chế độ dinh dưỡng?
Và từ đó thì giúp cho trẻ có thể nhanh khỏi bệnh hơn khi mà bị mắc viêm hô hấp cấp ạ.
Khi trẻ mà bị viêm hô hấp cấp tính thì đây là một đặc điểm là một bệnh cấp tính.
Bệnh thường gặp ở trẻ. Có một số gia đình sẽ lựa chọn điều trị ở nhà, còn một số gia đình thì lại ngược lại.
Thì hơi bắt đầu có một chút triệu chứng là sẽ đi khám ngay.
Theo chúng tôi khuyến cáo thì các bạn nên theo dõi đứa trẻ cho nếu đứa trẻ không triệu chứng không quá nặng.
Nếu triệu chứng của đứa trẻ vừa phải, sốt không quá cao, không có khó thở, không mệt mỏi nhiều, không li bì.
Còn tốt nhất là nếu biểu hiện bệnh đã diễn biến trên 2 ngày, các bạn nên đưa trẻ đến khám.
Để bác sĩ đưa ra hướng chẩn đoán và có cái điều trị phù hợp.
Kể ra thì cũng rút ngắn được cái thời gian triệu chứng của bệnh, giảm ngắn cái thời gian khó chịu cái triệu chứng.
Mà làm cho đứa trẻ, một là nguy cơ chuyển nặng, hai là làm cho đứa trẻ mệt mỏi quá.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình.
Các triệu chứng của bệnh viêm đường hô hấp ở trẻ em.
Thường xuất hiện ở mức độ nhẹ và có thể chuyển biến nhanh chóng.
Gây ra các biến chứng nguy hiểm nếu không được chăm sóc và điều trị đúng cách.
Vì vậy, bố mẹ cần chủ động thực hiện tốt các phương pháp phòng ngừa viêm đường hô hấp cho trẻ.
Đồng thời, bố mẹ nên đưa trẻ đến bệnh viện để được kiểm tra và hướng dẫn.
Điều trị viêm đường hô hấp đúng cách ngay khi trẻ bắt đầu xuất hiện các triệu chứng của bệnh.
Khoa nhi, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những chuyên khoa mũi nhọn.
Được đầu tư cơ sở vật chất hiện đại cùng đội ngũ y bác sĩ giàu kinh nghiệm.
Bên cạnh việc đưa ra phác đồ điều trị, bố mẹ sẽ được bác sĩ tư vấn về chế độ dinh dưỡng.
Sinh hoạt, nghỉ ngơi phù hợp để trẻ có thể nhanh chóng khỏi bệnh, hồi phục sức khỏe.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.